Phích nước Dạng Đông chiều nay cho biết vụ hỏa hoạn xảy.
Tại kho xưởng rộng 2.000 m2 của đơn vị, không gây thiệt hại về người. Tuy nhiên, thiệt hại tài sản ước tính ban đầu khoảng 150 tỷ đồng, tương đương gần 5% tài sản công ty. Sau sự cố, doanh nghiệp này cũng đã lập ban chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ cháy và sớm tăng nhịp độ sản xuất để ổn định kinh doanh.
Trước đó vào tối ngày 28 tháng 8, hỏa hoạn bùng phát tại bộ phận sản xuất bóng đèn dây tóc, ống đèn CFL và một kho thành phẩm tại phường Hạ Đình, quận Thanh Xuân.
Hàng trăm công nhân tháo chạy khi hỏa hoạn xảy ra, ngọn lửa sau đó lan sang nhà dân và công ty thể thao động lực.
Khu vực xảy ra cháy trong khuôn viên kho chứa hàng hóa và nhà xưởng thuộc công ty Dạng Đông.
Khu nhà kho này có tổng diện tích khoảng 6.000 m2. Đến 21 giờ 10 phút cùng ngày, hỏa hoạn cơ bản đã được khống chế. Sau hơn một giờ khoanh vùng phun nước, đám cháy được dập tắt.
Hà Nội, người dân hoang mang sau vụ cháy nhà máy Rạng Đông.
Sau gần 2 ngày xảy ra vụ hỏa hoạn tại công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông, tại hiện trường vẫn còn ngổn ngang.
Hậu quả về kinh tế thì đã thấy rõ, thế nhưng hậu quả về môi trường cũng đang ảnh hưởng trực tiếp tới đời sống của người dân nơi đây.
Bà con ở quanh hiện trường vụ cháy này cho biết họ cảm thấy rất hoang mang lo lắng về sức khỏe, nhất là khi nhiều người đọc được thông tin khuyến nghị của các chuyên gia và của chính quyền địa phương về nguy cơ có thể bị nhiễm độc và không sử dụng các loại thực phẩm như là rau quả, gia cầm, cá lợn được nuôi trong vòng bán kính 1 km kể từ tâm của đám cháy, sơ tán trẻ nhỏ, người già, người ốm bệnh.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự INTV tại hiện trường vào sáng ngày hôm nay.
Khu phố Hạ Đình, hầu hết người dân đều phải đeo khẩu trang, kể cả khi trò chuyện, uống nước hay đi chợ. Trong khi đó, khói vẫn âm ỉ bốc lên từ đám cháy.
Ngay sau khi vụ cháy xảy ra thì lập tức là mình phải di rời các cháu nhỏ đi ở tá túc nhà người thân cách xa hiện trường vụ cháy.
Sau một ngày một đêm là mình đến bây giờ là khói âm ỉ vẫn bốc ra.

Thì thấy phường thông báo là có cái lượng thủy ngân rồi lưu huỳnh ấy, thế nên là lại càng hoang mang hơn. Và đến hôm nay rồi thì đấy, như mọi người đến đây này thấy là cái mùi nó rất là nặng, khó thở lắm.
Mà tự nhiên nước mắt nó cứ chảy ròng ròng ròng ròng ấy, mình cũng không rõ là nguyên nhân như thế nào.
Nhưng mà sáng nay là nhà mình cũng chỉ biết là.
Biện pháp là bây giờ tháo hết các cái đường ống nước ở trên tầng đấy, sợ là đám khói bụi các thứ đấy, tháo hết ra.
Thế còn con cái thì mình chuẩn bị cho cháu về quê tá túc mấy hôm.
Biện pháp của người dân sống gần khu vực đám cháy hiện nay chỉ là đeo khẩu trang.
Còn những gia đình có con nhỏ hoặc nhà sát với đám cháy thì hầu hết đều tạm thời di chuyển đi nơi khác.
Cả ngõ 342 vốn tấp nập sầm.
Thì hiện nay phần lớn các nhà dân đều cửa đóng then cài.
Bầu không khí thì vẫn còn rất là ngột ngạt và ảnh hưởng rất lớn từ cái vụ cháy gây ra.
Sáng nay 30 tháng 8, các kỹ sư thuộc Chi cục Bảo vệ môi trường, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Đã đến phố Hạ Đình để tiến hành lấy mẫu xét nghiệm chất lượng không khí tại đây.
Hiện tại thì khí xung quanh thì đảm bảo để bọn em lấy mẫu.
Tại là có các máy này, gile này, lấy mẫu này.
Mẫu L2 mới là khí xung quanh H3 với cả HS.
Vâng. Thì đây anh chị có thể nhìn thấy đây qua.

Một tiếng ạ.
Một tiếng xong kết quả xong bọn em còn phải phân tích còn lâu lắm. Vâng vâng vâng.
Theo câu trả lời của cán bộ này, kết quả quan trắc có được phải sau.

Để đảm bảo sức khỏe, chính quyền khuyến cáo người dân cần vệ sinh cá nhân, vệ sinh môi trường.
Thường xuyên nhỏ mắt, đeo khẩu trang, thay rửa đồ dùng hàng ngày.
Và kịp thời thông báo cho cơ quan chức năng các trường hợp nghi ngộ độc do ảnh hưởng từ vụ cháy.
Liên quan đến câu hỏi mà nhiều người hiện nay đang quan tâm nhất.
Đó là mức độ ảnh hưởng của vụ cháy đến môi trường sống xung quanh.
Bán kính ảnh hưởng của vụ cháy là bao nhiêu thì gây nguy hại đến sức khỏe.
Và nhiễm độc đến môi trường như đất nước, không khí hay thực phẩm.
Đại diện trung tâm chống độc cho biết, nếu ai có những triệu chứng rõ ràng thì nên kiểm tra.
Còn không thì không nhất thiết. Vấn đề thực phẩm và nguồn nước thì không đáng lo ngại.
Bên cạnh đó, cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân không nên quá lo lắng.
Cần bình tĩnh để theo dõi, nếu sức khỏe không có gì bất thường.
Thì không nhất thiết phải đổ xô đi khám gây quá tải ở bệnh viện.
Đồng thời theo dõi những kết quả điều tra chính thức của cơ quan chức năng về vụ việc. Khởi tố nguyên.
Phó Giám đốc Sở Kế hoạch Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh trong vụ đất vàng Sabeco.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bổ sung đối với ông Nguyễn Quang Minh.
nguyên là trưởng phòng hạ tầng Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm.
Ông Lâm Nguyên Khôi nguyên là Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tp Hcm.
Và bà Nguyễn Lan Châu, chuyên viên phòng quản lý đất Sở Tài nguyên Môi trường tp hcm.
Các bị can này bị khởi tố về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Cụ thể, hành vi của các bị can có liên quan đến khu đất vàng tại 2462 Bà Trưng.
Quận 1 tp hcm với tổng diện tích khoảng 6 m hai.
Do Tổng công ty Cổ phần Bia rượu nước giải khát Sài Gòn Sabeco quản lý sử dụng.
Năm 2004, trên cơ sở đề nghị của Sabeco.
Xin chủ trương đầu tư xây dựng nhà cao tầng tại khu đất 246 Hai Bà Trưng.
Bộ Công nghiệp.
Nay là Bộ Công Thương có văn bản đồng ý chủ trương di rời trụ sở văn phòng.
Để đầu tư mới và sử dụng hiệu quả khu đất hơn.
Sau đó cơ sở nhà đất này được Ubnd tp Hcm cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tạm thời.
Cho các doanh nghiệp trực thuộc Bộ Công nghiệp.
Sau đó Sabeco không được tự ý chuyển đổi, chuyển nhượng, cho thuê lại, thế chấp quyền sử dụng đất.
Năm 2015, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định cho công ty cổ phần đầu tư Sabeco Pearl.
Sabeco chiếm 26% vốn điều lệ, thuê khu đất với thời gian là 50 năm để xây dựng dự án khu phức hợp 6 sao.
Trung tâm hội nghị hội thảo và cao ốc văn phòng cho thuê không thông qua đấu giá.
Quyết định trên cũng trái với phương án xử lý nhà đất của Bộ Tài chính đối với khu đất.
Đáng chú ý là sau đó Sabeco đã bán toàn bộ cổ phần lại cho Sabeco Pearl cho công ty cổ phần Aslan.
Một trong bốn cổ đông đã sáng lập Sabeco Pearl, vốn điều lệ ban đầu chiếm 23.
Từ đó lô đất vàng 245.
Sáu Hai Bà Trưng từ sở hữu nhà nước đã được Sabeco chuyển sang thành sở hữu của tư nhân.
Cơ quan chức năng xác định việc chuyển giao cơ sở nhà đất nêu trên không thông qua đấu giá là trái quy định.
Đồng thời gây thất thoát cho nhà nước nhiều tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố ông Nguyễn Hữu Tín.
Nguyên là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm, Đào Anh Kiệt, nguyên là Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường tp Hcm.
Cùng với ba người khác về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Bắt tạm giam bà Nguyễn Bích Quy, người đưa đón học sinh trường Gateway.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua, Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết.
Đơn vị này đã phê chuẩn lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với bị can Nguyễn Bích Quy.
Sinh năm 1965, trú tại phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Người đã đưa đón học sinh trường Gateway để điều tra về tội vô ý làm chết người.
Được biết, sau khi tống đạt quyết định khởi.
Tố bị can vào sáng ngày hôm qua.
Tối cùng ngày, Công an quận Cầu Giấy đã thực hiện lệnh bắt tạm giam bà Nguyễn Bích Quy.
Người đưa đón học sinh trường Gateway để điều tra về tội vô ý làm chết người.
Theo điều 128 Bộ luật Hình sự.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy, bà Quy bị cáo buộc vô ý không kiểm tra hết trong xe.
Mà đã đóng cửa bỏ đi, dẫn đến việc bé Lê Hoàng Long bị bỏ quên trên chiếc xe Ford Transit.
Mang biển số 29B 69156 suốt 9 tiếng đồng hồ ngày 6 tháng 8.
Theo kết quả giám định.
Bé chết vì sốc nhiệt, suy hô hấp, không có nguyên nhân bệnh lý.
Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy cũng cho rằng.
Trong cái chết của bé Long có trách nhiệm của tài xế Doãn Quý Phiến.
Sinh năm 1966, nhân viên hợp đồng công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Ngân Hà.
Khi không trực tiếp kiểm tra xe trước khi đóng cửa mà phó mặc cho người đưa đón là bà Quy.
Hai người này cùng bị Viện Kiểm sát xác định là vô ý tự tin và cẩu thả.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân quận Cầu Giấy.
Đây là kết quả điều tra bước đầu và trong quá trình làm.
Sáng tỏ vụ án sẽ xem xét trách nhiệm của trường Gateway.
Và cũng trong chiều ngày hôm qua, đại diện là Đại tá Nguyễn Thanh Tùng.
Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội cho biết đã thu giữ chiếc áo màu đỏ.
Của cháu bé tử vong trên xe đưa đón của trường.
Và đang áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để làm rõ.
Trong đó có các biện pháp giám định gen chiếc áo của cháu Long đã mặc để xác định nguyên nhân.
Liên quan tới việc này, sau 20 ngày điều tra mới khởi tố bà Quy.
Đại tá Tùng cũng cho biết cơ quan chức năng chưa thể khởi tố bị can sớm hơn.
Vì chưa có kết quả giám định hay là tài liệu chứng cứ vật chất khác.
Sau khi có đủ cơ sở khởi tố bà Quy, cơ quan điều tra tiếp tục thu thập chứng cứ.
Tài liệu để chứng minh những vi phạm của tài xế Doãn Quý Phiến.
Chiều ngày 30 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Đã tiến hành thực nghiệm hiện trường để tiếp tục điều tra nguyên nhân tử vong của bé lớp 1.
Nghi bị bỏ quên trên xe đưa đón.
Đây là buổi thực nghiệm hiện trường lần thứ hai do Công an quận Cầu Giấy tiến hành.
Với sự có mặt của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân Cầu Giấy.
Các luật sư, đại diện nhà trường, các nhân viên y tế đã thực hiện cấp cứu cho cháu Long.
Hôm 6 tháng 8 và người đàn ông đã trực tiếp bế cháu Long.
Từ xe ô tô vào phòng cấp cứu. Đại diện gia đình cháu bé cũng có mặt cùng hai luật sư.
Ngoài ra bà Nguyễn Bích Quy cũng như là tài xế Doãn Quý Phiến cũng có mặt.
Khởi tố gồm Ngô Văn Hủi, nguyên Phó Giám đốc kiêm Ủy viên Hội đồng Tín dụng Sở Giao dịch, nguyên Giám đốc Trung tâm Xét duyệt Tín dụng kiêm Ủy viên Hội đồng Tín dụng Ngân hàng Phương Nam. Phan Thị Hồng Vân, nguyên cán bộ pháp chế kiêm Ủy viên Hội đồng Tín dụng Ngân hàng Phương Nam, Trịnh Bích Nga, nguyên trưởng phòng kinh doanh kiêm Ủy viên.
Đồng tín dụng Sở Giao dịch Ngân hàng Phương Nam. Nguyễn Văn Công, nguyên Phó Giám đốc, Ủy viên Hội đồng tín dụng Sở Giao dịch Ngân hàng Phương Nam.
Kết quả điều tra ban đầu, mở rộng điều tra vụ án hình sự vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Ngân hàng Phương Nam, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định.
Các bị can trên đã có hành vi ký biên bản họp hội đồng tiến dụng sở giao dịch.
Hợp đồng tín dụng, hợp đồng thế chấp cho công ty cổ phần xây dựng thương mại Bình Phát.
Của Dương Thanh Cường vay 130 tỷ đồng và 5.000 lượng vàng với tài sản thế chấp là 23 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cơ quan cảnh sát điều tra bước đầu nhận định tài sản đảm bảo là 23 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tại xã Phong Phú, huyện Bình Chánh, tp hcm của Dương Thanh Cường không đủ điều kiện thế chấp.
Hồ sơ của công ty cổ phần xây dựng thương mại Bình Phát không đủ điều kiện vay vốn.
Trái quy định của pháp luật, gây thiệt hại cho Ngân hàng Phương Nam 331,5 tỷ đồng.
Dương Thanh Cường đã lập ra công ty Thanh Phát để làm hồ sơ vay 700 tỷ đồng của Agribank chi nhánh 6.
Tài sản thế chấp là toàn bộ tài sản hình thành từ vốn vay 23 sổ đỏ.
Đến ngày 4 tháng 12 năm 2007, Ngân hàng Agribank chi nhánh 6 đã giải ngân cho công ty Thanh Phát 628 tỷ đồng. Khởi tố thêm 5 bị can là đồng phạm trong vụ án xảy ra tại Tổng công ty Viễn thông Mobifone và một số đơn vị liên quan. Căn cứ kết quả điều tra vụ án có tài liệu chứng cứ thu thập được, vào ngày 26 tháng 8 năm 2019, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra
khởi tố thêm năm bị can là đồng phạm trong vụ án xảy ra tại tổng công ty viễn thông mobifone
Viễn thông Mobifone, hiện là Phó Tổng Giám.